Nắng nóng kéo dài từ nhiều tháng qua đã khiến cho nguy cơ cháy rừng tại tỉnh Quảng Trị đang ở mức báo động.
Tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực triển khai các biện pháp ứng phó, quyết tâm không để xảy ra cháy rừng ở quy mô lớn.
Những ngày này, các công nhân của tổ bảo vệ rừng Nam sông Thạch Hãn thuộc Ban Quản lý Bảo vệ rừng phòng hộ lưu vực sông Thạch Hãn.
Đang thay nhau trực 24 trên 24 giờ nhằm bảo vệ rừng và chủ động phòng chống cháy rừng mùa khô.
Quản lý và bảo vệ hơn 7.500 ha rừng phòng hộ trong điều kiện địa hình bị chia cắt, đường xá đi lại rất khó khăn và xa nguồn nước.
Nên các thành viên ban quản lý rừng phải luôn chủ động, cảnh giác trước nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
quản lý và bảo vệ hơn bảy năm trăm linh ha rừng phòng hộ trong điều kiện địa hình bị chia cắt đường xá đi lại rất khó khăn và xa nguồn nước
Thể lơ là thường xuyên, nghĩa là các cái vùng trọng yếu dễ bị xảy ra cháy là phải thường xuyên tuần tra nhắc nhở người dân vào rừng.
nên các thành viên ban quản lý rừng phòng hộ trong điều kiện địa hình bị chia cắt đường xá đi lại rất khó khăn và xa nguồn nước
Tỉnh Quảng Trị hiện có trên 254.000 ha rừng, trong đó có hơn 111.000 ha rừng trồng.
Từ tháng 5 đến nay, tình trạng nắng nóng gay gắt kết hợp gió Tây Nam thổi mạnh gây khô hạn khiến nhiều địa phương ở Quảng Trị có nguy cơ cháy rừng ở cấp 4, cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.